Thuê xe ô tô từ thành phố Hồ Chí Minh xuống địa bàn thành phố Cần Thơ để giao gần 1 kg ma túy.
Trần Hoàng Vi trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long bắt giữ trên quốc lộ 1. Và.
Tối ngày 2 tháng 2, lực lượng công an phát hiện Đặng Huy Sơn điều khiển xe ô tô chở Vi có dấu hiệu vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nên yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra, phát hiện một bịch ni lông chứa gần 1 kg tinh thể màu trắng.
Vi khai nhận là ma túy, vận chuyển thuê xuống thành phố Cần Thơ, còn Sơn là người lái ô tô chở thuê cho Vi.
Rạng sáng ngày hôm nay, hai nhóm với hàng chục thanh thiếu niên tụ tập và mang hung khí chuẩn bị đi đánh nhau.
Đã bị công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá nhanh chóng bố trí lực lượng đến kiểm tra.
Qua đó đã vây bắt được 46 đối tượng, thu giữ hàng chục hung khí và một thùng chai bom xăng tự chế.
Trong nhóm trên có đối tượng đã từng bị vi phạm và bị xử lý về hành vi mang hung khí đi đánh nhau.
Đeo khẩu trang đi xe không biển số, 6 thanh niên lạng lách bốc đầu quay clip tung lên mạng.
Vừa bị công an thành phố Hà Tĩnh triệu tập để xử lý.
Đoạn clip xuất hiện vào tối ngày 3 tháng 2 trên mạng xã hội.
Sau khi nhận được thông tin, công an thành phố Hà Tĩnh đã xác minh điều tra.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận quen nhau qua mạng xã hội.
Và rủ nhau chạy trên các tuyến đường đẹp và rộng ở thành phố Hà Tĩnh, rồi cùng nhau điều khiển xe máy lạng lách bốc đầu xe để quay clip.
Hiện công an thành phố đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, một vụ cháy lớn xảy ra tại kho hàng thiết bị điện khiến nhiều tài sản bên trong bị cháy rụi.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay, một số người dân phát hiện lửa bốc lên từ kho hàng thiết bị điện của công ty cổ phần công nghệ thiết bị tưới Khang Thịnh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh đã huy động 7 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng trên 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến khoảng gần 9 giờ sáng, lực lượng chức năng đã dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Thống kê ban đầu, vụ cháy không gây thương vong về người, nhưng nhiều tài sản bên trong đã bị thiêu rụi.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa công nhận Tết Nguyên Tiêu ở Hội An là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Thuộc loại hình lễ hội truyền thống và tập quán xã hội và tín ngưỡng.
Lễ đón nhận danh hiệu đã được thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam tổ chức trọng thể vào sáng ngày hôm nay.
Hàng năm sau ngày khai hạ mùng 7 tháng Giêng, người dân nô nức chuẩn bị ăn Tết Nguyên Tiêu.
Các hoạt động diễn ra từ ngày 14 đến ngày 16 tháng Giêng.
Đây vừa là dịp lễ hội, vừa là ngày cúng tế cầu an, tế tự, cầu tài xin lộc đầu năm.
Ở nhiều di tích tín ngưỡng trên địa bàn thành phố và các hội quán trong khu phố cổ Hội An.
Lễ Tết này mang những giá trị văn hóa tiêu biểu và có những nét đặc trưng riêng.
So với nhiều nơi ở Việt Nam và châu Á, do được hình thành trên cơ sở truyền thống văn hóa bản địa.
Và có sự giao lưu tiếp biến văn hóa với các nước Trung Quốc, Nhật Bản.
Trong suốt thời kỳ hoàng kim của thương cảng quốc tế Hội An.